Tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng Việt Nam đã tổ chức phổ biến thông tin.
Về hàng rào kỹ thuật trong thương mại cho cộng đồng doanh nghiệp nhằm chuẩn bị tốt hơn cho xuất khẩu hàng hóa.
Ra các thị trường các nước trong bối cảnh là Việt Nam đã tham gia hai hiệp định CPTPP và EVFTA.
Với việc Việt Nam ký kết hai hiệp định thương mại thế hệ mới CPTPP và EVFTA đã mở ra cơ hội phát triển thị trường.
Cho doanh nghiệp trong nước. Tuy nhiên, bên cạnh ưu đãi về mặt thuế quan, cộng đồng doanh nghiệp còn gặp nhiều thách thức.
Về hàng rào kỹ thuật trong thương mại để có thể đi sâu vào thị trường các nước. Do đó, hiểu rõ hiệp định về hàng rào kỹ thuật.
Trong thương mại, giúp doanh nghiệp có sự chủ động tốt hơn. Cụ thể là nắm bắt được những đối tượng điều chỉnh trong hiệp định.
Ở các lĩnh vực như máy móc thiết bị công cụ lắp ráp, thiết bị y tế, chế biến thực phẩm, các sản phẩm tiêu dùng phổ biến.
Dược phẩm, mỹ phẩm, đồ điện gia dụng hay là những nguyên liệu, sản phẩm phục vụ cho nông nghiệp.
Từ đó hoạch định ra chiến lược phát triển sản xuất kinh doanh đạt hiệu quả cạnh tranh cao nhất.